Vân Canh là một huyện miền núi có điều kiện kinh tế xã hội còn rất nhiều khó khăn của tỉnh Bình Định.
Để chuyển dịch cơ cấu kinh tế đúng hướng, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế bền vững cho người dân trên địa bàn.
Huyện Vân Canh xác định sẽ phát triển công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp là một trong bốn khâu đột phá chính trong thời gian tới.
Sưởng gỗ này mới hoàn thành và đi vào hoạt động tại cụm công nghiệp thị trấn Vân Canh.
Dù mới sản xuất được hơn một năm nay, nhưng kết quả kinh doanh đạt khá, giải quyết việc làm cho gần 50 lao động địa phương.
Trong đó là người dân tộc thiểu số chiếm hơn 90%, với mức thu nhập ổn định gần 5 triệu đồng mỗi tháng. Có công ty đây cũng tạo điều kiện cho tụi em đi làm. Thì những lúc nhà nông nhàn rỗi thì vô làm tạo điều kiện phát triển kinh tế đồ, cũng thu nhập cũng hàng tháng cũng ổn định.
Không những giải quyết việc làm, nâng cao thu nhập cho người dân địa phương mà còn tạo động lực thúc đẩy kinh tế xã hội của địa phương phát triển.